Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur, Giám đốc Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc bảo đảm công tác xét nghiệm SARS-CoV-2.
Để tiếp tục duy trì nâng cao năng lực chất lượng xét nghiệm nhằm đáp ứng công tác giám sát, phòng chống dịch bệnh và sử dụng hiệu quả nguồn lực hiện có trong thời điểm nhiều tỉnh thành phố ghi nhận số ca dương tính với SARS-CoV-2 tăng cao.
Bộ Y tế đề nghị thủ trưởng các đơn vị chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện một số nội dung sau.
Cụ thể, Sở Y tế đôn đốc các phòng xét nghiệm trên địa bàn quản lý bao gồm cả các phòng xét nghiệm tuyến trung ương trên địa bàn, phòng xét nghiệm thuộc các ngành khác báo cáo kết quả xét nghiệm, số mẫu lấy trong ngày, số lượng xét nghiệm real time PCR, số lượng xét nghiệm nhanh kháng nguyên hàng ngày và số liệu cộng dồn từ khi bắt đầu thực hiện cho đến thời điểm báo cáo để tổng hợp, báo cáo Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur.
Các viện vệ sinh dịch tễ, Viện Pasteur đôn đốc tổng hợp số liệu xét nghiệm báo cáo hàng ngày và số liệu cộng dồn của các tỉnh theo phân vùng quản lý, báo cáo hàng ngày, tiếp tục rà soát nâng cao năng lực xét nghiệm tại địa phương trên cơ sở sẵn sàng nguồn lực theo nguyên tắc 4 tại chỗ để chủ động triển khai xét nghiệm, chỉ đạo các phòng xét nghiệm thường xuyên đánh giá việc thực hiện hoạt động xét nghiệm tại đơn vị theo các quy định hướng dẫn của Bộ Y tế, đảm bảo chất lượng xét nghiệm, kịp thời phục vụ công tác phòng chống dịch. Theo thống kê.
Của Bộ Y tế, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, cả nước đã thực hiện hơn 7 triệu mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho hơn 20 triệu lượt người.
Để tạo thuận lợi cho hoạt động vận chuyển hàng hóa tại Hà Nội và thành phố Hải Phòng, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản thống nhất với Cục Y tế, Cục Giao thông Vận tải về hỗ trợ tổ chức thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người điều khiển phương tiện vận tải hàng hóa trên địa bàn thành phố Hà Nội và Hải Phòng.
Bộ Giao thông Vận tải thống nhất bổ sung các đơn vị theo đề xuất của Cục Y tế Giao thông Vận tải để thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người điều khiển phương tiện vận tải hàng hóa.
Cục Y tế Giao thông Vận tải chịu trách nhiệm về chuyên môn và kết quả thực hiện của các đơn vị do Cục Y tế Giao thông Vận tải đề xuất trong việc tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người điều khiển phương tiện vận tải hàng hóa.
Đồng thời hướng dẫn thực hiện đúng chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải trong việc hỗ trợ địa phương thực hiện xét nghiệm COVID-19 cho người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu quá trình lấy mẫu, trả kết quả xét nghiệm phải đảm bảo các quy định của Bộ Y tế, lên phương án xử lý khi xảy ra trường hợp tài xế lấy mẫu có kết quả dương tính.
Thưa quý vị, tại thành phố Hà Nội trong những ngày gần đây các ca lây nhiễm trong cộng đồng tiếp tục gia tăng.
Trong đó thì có cả các ca được ghi nhận sau khi đến các điểm tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Vậy nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong giai đoạn này như thế nào và người dân cần phải làm gì khi đến các điểm tiêm chủng phòng COVID-19?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Mới đây, ngay sau khi phát hiện ca F0 trước đó đã tiêm phòng vaccine COVID-19, tại điểm tiêm là trường trung học cơ sở Trưng Vương, quận Hoàn Kiếm.
Trung tâm y tế quận đã siết chặt hơn quy trình tiêm chủng.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Tại điểm tiêm này, người dân đã ý thức hơn trong việc xếp hàng, giữ khoảng cách khi làm thủ tục tiêm vaccine.
Cái đảm bảo như này thì theo tôi thấy cũng rất là tốt.
Nhưng mà cũng không thể tránh được cái sự đông đúc, mặc dù là đã được phân chia giờ theo từng đơn vị một.
Ví dụ như đơn vị của tôi là 9 giờ thì là chúng tôi cũng đúng 9 giờ.

Trang bị đầy đủ và đến nơi đông người thì phải giữ khoảng cách.
Tối thiểu là 2 mét và nếu mà không cần giao tiếp thì mình sẽ tuyệt đối không giao tiếp ạ.
Để tránh lây những cái giọt bắn, rồi là sát khuẩn, lúc nào em cũng mang theo một lọ sát khuẩn.
Để đảm bảo tốt công tác phòng dịch, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh khi người dân đến điểm tiêm vaccine.
Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm đã đặt 7 điểm tiêm trên địa bàn quận.
Phân chia nhóm người tiêm theo từng giờ, thiết lập khoảng cách an toàn và sắp xếp đường đi một chiều.
Nó phải phối hợp đồng bộ giữa cả những cái đơn vị được tiêm.
Bởi vì người dân, thế rồi là cái cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn.
Thì chúng tôi cũng phải có những cái rút kinh nghiệm.
Bởi vì sao? Giả sử một cái nhóm là chúng ta mời từ 8 giờ đến 9 giờ.
Một nhóm từ 9 giờ đến 10 giờ ví dụ thế.
thì cái nhóm chín đến mười giờ cái nhóm tám đến chín giờ họ đi đến chín đến mười giờ

Cái việc này là cái việc mà các cái điểm tiêm là mời đối tượng phải quán triệt rất kỹ.
Cái việc khung giờ ra để đảm bảo được cái mật độ người ra để đảm bảo giãn cách.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên tại điểm tiêm trường tiểu học Thịnh Hào, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Mặc dù được cán bộ y tế nhắc nhở liên tục.
Nhưng vẫn còn tình trạng người dân không chấp hành việc giữ khoảng cách.
Theo chuyên gia về dịch tễ, ý thức phòng dịch của người dân là rất quan trọng.
Nếu không thực hiện thông điệp 5K và sàng lọc các yếu tố dịch tễ.
Theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Thì nguy cơ lây lan dịch là rất lớn.
Cái điều cần thiết đây là chúng ta phải có cái sự sàng lọc phân luồng ngay từ đầu.
Liên quan đến chuyện là có đến từ vùng dịch tễ hay không.
Có đến từ cái khu vực phong tỏa hay không.
Có đến từ cái chỗ gọi là nguy cơ hay không?
Sau đó là chúng ta đến vấn đề thứ hai là liên quan đến đảm bảo cái an toàn là tại nơi tiêm.
Đảm bảo về vấn đề phân luồng, đảm bảo về vấn đề thực hiện tốt 5K.
Và đảm bảo về vấn đề các cái nguyên tắc đã được Bộ Y tế đưa ra trong cái hướng dẫn điểm tiêm an toàn.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 đang tiếp tục triển khai.
Tại các tỉnh thành trên cả nước.
Thế nhưng, để có được tấm khiên vững chắc ngăn chặn đại dịch.
Thì ngoài nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Biện pháp mấu chốt và quan trọng vẫn là ý thức của người dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay Hà Nội vẫn tiếp tục thực hiện giãn cách.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đến hết ngày 23 tháng 8.
Tuy nhiên, còn không ít người dân ra đường với lý do không thiết yếu và vi phạm quy định phòng chống dịch.
Vào chiều ngày hôm qua 10 tháng 8.
Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 Công an thành phố Hà Nội.
Thông báo kết quả công tác phòng chống, xử lý các vi phạm.
Theo thông tin công an thành phố Hà Nội.
Từ 11 h ngày chín tháng 8 đến 11 h ngày 10 tháng 8.
Lực lượng chức năng xử phạt 1.012 người vi phạm phòng chống dịch.
Với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Trong đó 29 người bị xử phạt về hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Với số tiền là 46 triệu đồng.
Bị xử phạt hơn 1,46 tỷ đồng.
Với các hành vi vi phạm khác liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín.
Không thực hiện biện pháp cách ly.
Tập trung đông người nơi công cộng.
Ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Không đeo khẩu trang theo đúng cách.
Hiện nhiều xã phường của thành phố Hà Nội.
Đang triển khai nhân rộng, mở rộng mô hình vùng xanh.
Vùng không có dịch.
Chủ động phòng chống dịch covid mười chín.
Vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Vâng thưa quý vị, hiện nay thì nhiều vùng xanh đã được thành lập.
Do chính các tổ phòng chống Covid cộng đồng.
Huy động chính người dân tình nguyện tham gia.
Và hướng tới xây dựng những vùng xanh bền vững.
Và mỗi người dân cũng chính là một người bảo vệ.
Giữ vững thành quả vùng xanh.
Tại địa bàn mà mình sinh sống.
Dây rào, bạt, nước sát khuẩn.
Và nhiều dụng cụ tại điểm chốt này.
Do chính cộng đồng dân cư đóng góp.
Mỗi ngày có từ 2 đến 3 thành viên.
Tham gia trực chốt với 4 ca trực.
Thực hiện luân phiên.
Đây là các thành viên nòng cốt trong tổ phòng chống covid cộng đồng.
Và đặc biệt có sự tham gia tự nguyện.
Của chính người dân trong khu dân cư.
Nhiều người trong số đó.
Tuổi đã ngoài 50.
Nhưng vẫn tích cực tham gia tổ trực.
Chúng tôi tự sắp xếp.
Các thành viên tích cực.
Cùng đó là tôi tham gia.
Của các tổ tự quản.
Của tòa nhà.
Để làm thế nào.
Để kiểm soát được.
Người ra vào trong khu chung cư.
Và người dân khu chung cư ra ngoài.
Chia sẻ cái khó khăn đấy.
Với tất cả những cái tổ dân phố rồi.
Giống như lực lượng phòng chống.
Hỗ trợ bà con chống dịch.
Và chia sẻ.
Khó khăn đấy thì.
Bản thân như là công dân như chúng tôi.
Hoàn toàn ủng hộ.
Từng các cái quy định hướng dẫn.
Trong khu vực vùng xanh.
Tất cả các hoạt động.

Bắt buộc phải thực hiện ngoài khuôn viên dân cư.
Tiến hành xịt khuẩn.
Và đảm bảo khoảng cách an toàn phòng chống dịch.
Thiết lập ba chốt.
Trong đó chỉ duy nhất một chốt.
Làm lối đi để kiểm soát.
Những người ra vào khu vực vùng xanh.
Cũng đều phải xuất trình giấy tờ.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng như thẻ kiểm soát.
Do chính tổ dân phố phát hành.
Điều này giúp hạn chế tối đa người lạ.
Di chuyển vào bên trong khu dân cư.
Anh cho em xuất trình giấy thẻ, anh có thẻ.

Em không có thẻ anh ạ.
Thế thì anh mời anh vui lòng quay lại. Không có thẻ không được vào anh.
Được vào anh ạ. Vâng, xin mời anh quay lại. Thành lập.
Thẻ ra vào đó.

Mỗi một tòa là có ký hiệu của các màu riêng.
Và khu dân cư.
Rất là ủng hộ nhiệt tình.
Và rất lấy.
Mừng vì mình đã lập được ra những cái chốt này.
Để bảo vệ an toàn cho khu.
Tàu Hàng 23 nói chung.
Và tất cả các cư dân trưởng đơn nguyên.
Và toàn thể cư dân.
Khi có lời kêu gọi như thế này.
Thì đã chung tay và hợp tác.
Để xây dựng và ra giữ chốt.
Không ai ngại nản.
Hy sinh điều gì cả.
Mặc dù mưa gió cũng ra để trực chốt.
Hiện cùng với các chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch tại từng khu dân cư.
Thì các tổ dân phố xanh cũng được thiết lập duy trì.
Đến thời điểm này.
Nhờ sự chung sức đồng lòng.
Cùng chống giặc covid mười chín.
Của toàn thể nhân dân.
Nhiều tổ dân cư, khu phố trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vẫn bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Không có công dân nào bị nhiễm dịch covid mười chín.
Tổ dân phố.
Là triển khai từ hôm mùng.
Là coi như làm ba chốt.
Trách nhiệm chung.
Không phải của một riêng ai cả.
Cho nên là chúng tôi đã vận động.
Cả nhân dân có thời gian cũng tham gia.
Cán bộ ở tổ dân phố.
Cứ phân chia nhau ra.
Để hàng ngày đều có thực hiện.
Cái trực chốt ở đây rất là.
Chia làm 5 ca trong một ngày.
Ai cũng sẵn sàng tham gia.
Để giữ cái vùng xanh cho nó được tốt.
Thưa quý vị.
Trước những diễn biến phức tạp.
của tình hình dịch bệnh covid mười chín
Thì việc thiết lập nhiều hơn nữa.
Những vùng xanh, vùng an toàn.
Vùng không có dịch.
Đã và đang là sự quyết tâm của cả cộng đồng.
Trong đó thì sự nỗ lực.
Cũng như là sự chung tay của những người dân.
Tại những khu dân cư, tổ dân phố.
Là sự đóng góp rất quan trọng.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
hôm qua mười tháng tám
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có công văn gửi các đại học, học viện.
Trường đại học, trường cao đẳng.
Tuyển sinh ngành giáo dục mầm non.
Thông tin về số lượng thí sinh đủ điều kiện dự thi.
Nhưng không tham dự kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông đợt 2 năm 2021.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Theo đó, cả nước có hơn 15.000 thí sinh.
Đủ điều kiện nhưng không tham dự kỳ thi.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Trong đó ba địa phương.
Có nhiều thí sinh đông nhất là Đồng Tháp.
Với 4.684 thí sinh.
An Giang 3.342 thí sinh.
Thành phố Hồ Chí Minh có 2.818 thí sinh.
Thành phố Hà Nội có 193 thí sinh đủ điều kiện.
Nhưng không dự thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố danh sách thí sinh chính thức.
Đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau khi các địa phương hoàn thành xét tốt nghiệp.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp theo xin mời quý vị chúng ta hãy cùng điểm qua những tin tức đáng chú ý.
Ra trên các báo sáng nay.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Vi Oanh.
Xin mời chị Viu Anh.
Cảm ơn chị Phương Thảo.
Thưa quý vị và các bạn.
Báo Nhân dân thông tin.
Những nơi nào thân thiện nhất trên thế giới năm 2021?
Và theo xếp hạng mới nhất trên trang World Population Review.
Dựa trên khảo sát của Internations.
Thì Việt Nam đứng thứ 9.
Trong 10 điểm đến thân thiện nhất.
Với người nước ngoài năm 2022.
Nhận định về Việt Nam, 83.
Số người tham gia khảo sát của Internations.
Đánh giá cao về sự thân thiện.
Với người nước ngoài của người dân Việt Nam.
Điều này tác động tích cực tới.
Tinh thần và sức khỏe chung của người nước ngoài.
Sinh sống tại đây.
Thí dụ, một người Bỉ sống tại Việt Nam.
Tham gia cuộc khảo sát của InterNations.
Nói rằng đất nước này ít căng thẳng.
Hơn.
Với nhiều nơi khác.
Vì người dân nơi đây luôn cười thân thiện.
Lý giải sâu hơn về nguyên nhân của khảo sát trên.
Cả người nước ngoài và du khách.
Đều có thể cảm thấy bị cô lập.
Khi ở một đất nước mới.
Với những người nói một ngôn ngữ khác.
Và có một nền văn hóa khác.
Chính vì thế.
Việc đi ra nước ngoài sẽ dễ dàng hơn nhiều.
Đối với những người bắt đầu một cuộc sống mới.
Và trở nên thú vị hơn.
Đối với những người đi du lịch.
Khi được ở một đất nước, vùng đất thân thiện.
Cho đến thời điểm này.
Bộ Y tế đã phân bổ.
Cho các địa phương trên 18 triệu liều vaccine.
Để triển khai tiêm chủng.
Trong khi người dân thì đang khắc khoải.
Chờ đợi được tiêm.
Thì nhiều địa phương tiến độ rất chậm.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Bộ Y tế đã rất tích cực.
Để tiếp cận các nguồn vaccine covid mười chín.
Nhằm đưa vaccine về Việt Nam.
Nhanh nhất, sớm nhất và nhiều nhất có thể.
Để tiêm cho người dân.
Tuy nhiên, báo cáo tổng hợp đánh giá.
Của cơ quan thường trực Ban chỉ đạo tiêm chủng quốc gia.
Cho thấy một số địa phương.
Có tiến độ tiêm chủng vaccine chậm.
So với số lượng vaccine được phân bổ.
Lãnh đạo Bộ Y tế cũng yêu cầu.
Tất cả các địa phương, đơn vị.
Phải đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine.
Để từng bước đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Tất cả các đơn vị tiêm vaccine với tỷ lệ thấp nhất.
Với tỷ lệ thấp so với số vaccine được phân bổ.
Bộ Y tế sẽ thông báo.
Đến các phương tiện thông tin đại chúng.
Để nhân dân được biết, theo dõi và giám sát.
Lãnh đạo một số hiệp hội doanh nghiệp.
Và đại diện doanh nghiệp kiến nghị chính phủ.
Cần tiếp tục triển khai sâu rộng.
Hiệu quả hơn nữa chiến lược vaccine.
Duy trì tốt chuỗi cung ứng.
Nhất là cung ứng lao động cho các doanh nghiệp.
Nhìn nhận đất nước đang ở giữa.
Hai cuộc chiến là cuộc chiến chống dịch.
Để bảo vệ sinh mạng và cuộc chiến kinh tế.
Để bảo vệ sinh kế của người dân.
Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Vũ Tiến Lộc khẳng định.
Gói kích thích kinh tế lớn nhất lúc này.
Là tìm mọi cơ hội để nới lỏng giãn cách.
Thiết lập vùng xanh, luồng xanh.
Mở cửa thị trường.
Trong điều kiện có thể.
Nếu không mở cửa rộng khắp.
Thì những vùng xanh, những cơ hội.
Có thể mở trong vùng hẹp.
Để làm sao tạo điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp.
Có thể duy trì được sản xuất kinh doanh.
Báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Có bài viết với nhan đề.
Chiêu trò mua nước mắt trên mạng.
Để lừa đảo, đút túi tiền từ thiện.
Thời gian qua, nhiều tổ chức cá nhân.
Đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Có nhiều hoạt động thiết thực.
Góp phần tích cực vào việc an sinh xã hội.
Tuy nhiên, hoạt động từ thiện còn mang tính tự phát.
Tự vận động, tự tổ chức cấp phát.
Chưa được quản lý chặt chẽ.
Nên bị không ít các cá nhân.
Tổ chức lợi dụng lừa đảo.
Gây ảnh hưởng xấu đến dư luận.
Ông Nguyễn Túc, Ủy viên Đoàn Chủ tịch.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhìn nhận.
Cần phải có hành lang pháp lý sớm.
Ngăn chặn xử lý nghiêm những chiêu trò.
Thủ đoạn kêu gọi hoạt động từ thiện không đúng.
Người dân không nên cả tin.
Vào những nội dung cảnh đời.
Được đưa lên mạng xã hội để kêu gọi từ thiện.
Đây đều là những trường hợp.
Không được chính quyền địa phương kiểm chứng.
Thậm chí không kiểm soát được mục đích.
Động cơ của những người đứng ra kêu gọi từ thiện. Vâng, quý vị và các bạn vừa cùng tôi điểm qua.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Căn nhà nằm trong hẻm đường An Dương Vương.
Phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Và phát hiện số lượng lớn thuốc tân dược nhập lậu.
Lực lượng trinh sát kiểm tra căn nhà.
Nằm tại con hẻm đường An Dương Vương.
Phường Bình Trị Đông.
Đã phát hiện hơn 2.800 hộp thuốc tân dược.
Có dấu hiệu nhập lậu.
Theo quản lý thị trường, chủ lô hàng khai.
Mua từ một người phụ nữ ở thành phố Móng Cái, Quảng Ninh.
Với giá 78 đồng một hộp.
Sau đó đem về bán cho khu vực sinh sống.
Rao bán trên mạng kiếm lời.
Số đăng truyền trên mạng.
Thuốc này có thể chữa trị các bệnh như ho, sốt, đau họng.
Toàn bộ lô hàng đều không có hóa đơn chứng từ mua bán.
Ước tính giá trị lô hàng gần 200 triệu đồng.
Số hàng bị tạm giữ để điều tra.
Tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai thời gian qua.
Lợi dụng các xã thực hiện giãn cách xã hội.
Và tập trung chống dịch.
Các hành vi vi phạm như là trộm cắp, cướp giật.
Có dấu hiệu phức tạp.
Công an huyện Vĩnh Cửu đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để phòng ngừa tuần tra khép kín.
Chủ động phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Trong 2 tuần vừa qua.
Trên địa bàn xã Tân Bình, huyện Vĩnh Cửu.
Nổi lên nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Do các đối tượng lợi dụng sơ hở của người dân doanh nghiệp ba tại chỗ.
Để thực hiện hành vi trộm cắp.
Với tổng tài sản thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tranh thủ trên đường vắng người qua lại.
Các đối tượng cắt phá khóa cửa nhà dân.
Các cơ sở kinh doanh.
Cũng như phân tán sự chú ý của mọi người.
Để trộm tài sản. Thời gian vừa qua, để đảm bảo về tình hình an ninh trật tự cũng như là.
thứ hai nữa là về tổ an ninh trật tự
Theo quy định. Thứ hai nữa là về cái tổ mà an ninh trật tự thì tụi tôi đã tăng cường cái lực lượng xuống địa bàn bám cơ sở.
Để tuần tra ngày, tuần tra đêm.
Nhằm hạn chế tình trạng tội phạm.
Đây là nhóm đối tượng mới được công an xã Tân Bình bắt giữ.
Để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu.
Lợi dụng sự chủ quan của người dân.
Các đối tượng đã phá khóa lấy hàng loạt cây sắt hộp, sắt vỉ.
Điều hòa nhiệt độ trị giá hàng chục triệu đồng.
Tối khoảng 2 ngày 29.
Có thằng em thì nó kêu em lại chở.
Phụ với nó ba cùng mình đi bán.
Với 11 cây sắt hộp.
Dạ, đó là em chở lại khoảng.
Nếu bán xong khoảng 10, gần 11 giờ.
Là bán được tổng số tiền là nó.
Nói với em là 1 triệu tư, 1 triệu 9 40 ngàn.
Lúc đầu em mới đi.
Mới bị bắt trên kia.
Mới được thả về.
Cái là.
Rồi tấp vô nhà cái là.
Được tắm rửa ăn cơm xong.
Anh Phèn kêu em đi phụ anh.
Bê mấy tấp sắt vỉ lên trên xe.
Tải về trên phòng trọ ảnh.
Trước diễn biến của tội phạm trộm cắp tài sản.
Trong doanh nghiệp hoạt động ba tại chỗ.
Công an huyện Vĩnh Cửu đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để phòng ngừa tuần tra khép kín.
Cũng như tuyên truyền cho nhân dân nâng cao ý thức bảo vệ tài sản.
Chủ động chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Để phòng ngừa.
Công an huyện cũng mong rằng.
Toàn thể nhân dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để bảo quản cái tài sản.
Của cá nhân, của gia đình.
Đối với công ty doanh nghiệp.
Cũng cần có cái phương án.
Để bảo vệ các tài sản của doanh nghiệp.
Cũng như là tài sản của công nhân.
Hoạt động ba tại chỗ trong doanh nghiệp.
Công an huyện Vĩnh Cửu tỉnh Đồng Nai khuyến cáo.
Đề nghị nhân dân tăng cường nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trong việc bảo vệ tài sản của cá nhân gia đình.
Và cơ quan đơn vị.
Trong giai đoạn địa phương đang thực hiện việc cách ly phong tỏa.
Để phòng chống dịch Covid-19.
Liên quan công tác phòng dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để duy trì biểu đồ ngang số ca F0.
Thì các khu phong tỏa phải kiểm soát nghiêm ngặt.
Thực tế đó đặt ra bài toán cung ứng thực phẩm.
Sở Công Thương thành phố cho biết.
Sẽ tạo một đường vận chuyển các thực phẩm thế mạnh.
Của tỉnh thành vận chuyển số lượng lớn.
Và kịp thời hơn.
Các khu vực phong tỏa không thể trực tiếp.
Đi mua nhu yếu phẩm.
Vì vậy, chợ, siêu thị không đồng.
Giải quyết phần lớn nhu cầu của người dân.
Theo thống kê của Sở Công Thương tp hcm.
Mô hình này đã tiếp cận được 6.035 hộ dân.
Tương đương hơn 24.100 nhân khẩu.
Tuy nhiên, số tồn kho của siêu thị không đồng.
Không còn nhiều.
Giải pháp của Sở Công Thương thành phố.
Là phối hợp với đơn vị phân phối.
Là Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố.
Tạo các đường vận chuyển trực tiếp.
Số lượng lớn thực phẩm thế mạnh.
Của các tỉnh thành đến khu phong tỏa.
Các cái gói hàng hóa được đóng gói sẵn.
Địa phương và chở thẳng.
Tới các khu phong tỏa như vậy.
Và Hội Liên hiệp Phụ nữ sẽ hỗ trợ.
Phân phối dùm tới người dân.
Thì nó sẽ nhiều hơn, nhanh hơn.
Và đảm bảo an toàn hơn.
Chuẩn bị cái hàng hóa này cũng như kéo dài.
Thời gian cung ứng ra.
Thì Sở Công Thương cũng đã.
Làm việc với các hệ thống phân phối.
Các đơn vị cần thiết.
Phải đi sớm hơn.
Và về trễ hơn để mà có cái bước chuẩn bị.
Cho cái việc mở cửa cung ứng.
Hàng hóa này nó được kéo dài hơn.
Nó được đầy đủ hơn.
Danh sách này được cập nhật trên website của Sở Công Thương.
Để các cái đơn vị mà kiểm soát.
Trên đường phố là có thể đối chiếu.
Tôi có cái xác nhận các cái đơn vị.
Theo đúng cái chỉ đạo của thành phố.
Sở Công Thương cũng thông tin.
Số điện thoại khẩn cấp về thực phẩm.
Cho các khu phong tỏa.
Số 0963.
Để nhận thông tin.
Các trường hợp cần giúp đỡ.
Sở sẽ ngay lập tức đến địa phương.
Để xác minh và hỗ trợ lương thực cho những hộ.
Dân.
Cũng liên quan vấn đề cung ứng thực phẩm.
Sở Công Thương tp Hcm nhấn mạnh giải pháp.
Về những điểm bán hàng lưu động.
Trước thực tế chưa có phương pháp tối ưu.
Cho một số chợ truyền thống mở cửa.
Thì mô hình chợ siêu thị trên xe.
Đang được tăng nhanh về số lượng.
Và bổ sung các thiết bị khử khuẩn.
Phòng chống lây nhiễm.
Giữa tháng 7.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm tham gia chuỗi cung ứng thực phẩm cho người dân bằng cách hoán cải chính chiếc xe buýt.

bằng cách hoán cại chính chiếc xe buýt
Khách hàng, số điện thoại và điểm giao như thế nào đó, rồi ngày nhận đơn, rồi ngày giao, coi như phục vụ tới bà con coi như là tuyệt đối, khoảng là 300 kg. Rau.
giá rau củ giao động từ mười tám ba mươi ba đồng một kg
Sở Công Thương chịu trách nhiệm điều phối.
Điểm dừng cho các chiếc xe này.
Luân phiên đến những khu vực phong tỏa.
Hoặc hạn chế di chuyển.
Không để người dân khó tiếp cận hàng hóa.
Cuối tuần qua.
Mô hình nâng cấp của xe buýt rau củ quả.
Là siêu thị di động.

Vừa được đưa vào vận hành.
Những chiếc xe được hoán cải.
Để lắp hệ thống kệ trữ đông.
Để đem nhiều mặt hàng hơn.
Tại mỗi điểm dừng.
Một siêu thị di động như thế này.
Có thể phục vụ 100 lượt mua sắm.
Trong 2 tiếng.
Chị thấy cái này mô hình này cũng được.
Bởi vì là người ít.
Nên là không có tập trung nhiều ấy.
Mình thấy nó an toàn hơn ý.
Rau củ thì lấy trước.
Mình lên kia.
Mình mua cái gì mình mua.
Thích mua gì mua.
Rẻ hơn ở ngoài.
Cái này thì đỡ hơn.
Tại siêu thị mình đâu có được qua đâu.
Siêu thị là ở bên phường khác.
Còn mình đây đâu có.
Phục vụ cho người dân là hơn 50 mặt hàng.
Trong đó là bao gồm các sản phẩm thiết yếu.
Giống như là thịt, cá nè, rau củ quả.
Sữa, đường, gia vị, mì, gạo.
Và đặc biệt là trái cây.
Mình có rất là nhiều trái cây ở trên đó.
Để bổ sung cái mùa dịch này cho người dân.
Cái sản lượng mình lớn.
Và chiếc xe buýt thì nó cũng có.
Không gian nó hơi nhỏ.
Và các bạn sẽ cố gắng.
Full hàng liên tục.
Và để phục vụ.
Trong những cái giờ cao điểm.
Tại mình chỉ bán một điểm là tầm 2 tiếng rưỡi thôi.
Và 100 lượt khách.
Thì mình cố gắng tính tiền nhanh nhất.
Để cho khách sau tới.
Để phục vụ được nhiều bà con nhất.
Chiếc xe siêu thị thiết kế theo quy trình mua sắm một chiều.
Người dân xếp hàng khử khuẩn lên một cửa.
Và thanh toán ở cửa còn lại.
Mỗi lần trên xe không phục vụ quá hai khách.
Bên cạnh đó, mỗi xe được trang bị máy hồng ngoại.
Với phạm vi diệt khuẩn 2 m.
Để đảm bảo phòng dịch thực phẩm.
Và cho người mua sắm.
Sáng giờ thì ở cái đoàn thực phẩm.
Cũng có hỗ trợ người dân nghèo.
Phần quà miễn phí.
Là coi như là 18 triệu.
Ở khu phố của cô á.
Thì một tuần cho đi chợ 2 ngày.
Là ngày thứ tư với ngày chủ nhật.
Thì coi như vòng vòng ở trong phường thôi.
Xe lưu động bình ổn này.
Thì cũng giúp đỡ bà con phần nào.
Thì giãn cách hơn là đi vô.
Hiện tại thì mới có một chiếc xe thôi.
Nhưng mà tới thứ bảy tuần này á.
Thì sở sẽ triển khai tiếp 3 chiếc xe.
Và trong tương lai mấy tuần tới.
từ năm tới mười chiếc
Để mình đi được nhiều khu vực hơn.
Về giải pháp dần mở lại chợ truyền thống.
Đến nay có thêm ba chợ được phép hoạt động.
Là chợ Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Tổ chức cho 30 tiểu thương ngành hàng tươi sống kinh doanh.
Chợ Nguyễn Đình Chiểu, quận Phú Nhuận.
Tổ chức cho 16 tiểu thương.
Chợ Nhân Đức ở huyện Nhà Bè.
Tổ chức cho bốn tiểu thương hoạt động.
Ba chợ đầu mối hiện tại.
Chỉ thực hiện làm nơi trung chuyển.
Chưa được mở bán trở lại.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Tiếp tục yêu cầu thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Khẩn trương xem xét các yếu tố.
Để mở thêm những điểm bán lương thực tại chợ truyền thống.
Tháo gỡ khó khăn về cung ứng thực phẩm.
Tiếp tục chương trình với các tin tức về an toàn giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã xảy ra vào khoảng 14 h ngày bảy tháng.
Trên tỉnh lộ 294.
Đoạn thuộc địa phận thị trấn Tân An.
Huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Khoảnh khắc xe container đấu đầu.
Với xe tải ngay trên tuyến quốc lộ.
Đã khiến cho những phương tiện đang lưu thông.
Không khỏi kinh hãi, ám ảnh.
Theo ghi nhận.
Cú tông trực diện giữa xe tải.
mang biển kiểm soát hai mươi chín c tám mươi hai nghìn một trăm bốn mươi
Điều khiển đi chiều ngược lại.
Với xe container mang biển kiểm soát.
Điều khiển lưu thông theo hướng.
Thành phố Bắc Giang đi huyện Lục Ngạn.
Hậu quả, cú tông quá mạnh.
Đã khiến vợ chồng trên xe tải bị thương nặng.
Mặc dù hai nạn nhân sau đó đã được người dân.
Đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang cấp cứu.
Thế nhưng cả hai đều tử vong ngay sau đó.
Xe container bị nát phần đầu.
Nằm chắn ngang đường.
Khiến giao thông ùn tắc.
Chiếc xe tải bị mắc ở cống bên đường.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản.
Đề xuất Bộ Giao thông Vận tải giảm giá dịch vụ.
Sử dụng đường bộ tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Trong đó sẽ giảm 30% giá vé hiện tại.
Đang áp dụng cho đối tượng xe tải.
Loại hai trở lên.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Thành phố Hà Nội và các địa phương lân cận.
Đã lập các chốt kiểm soát để kiểm soát dịch bệnh.
Dẫn đến ùn tắc cục bộ trên một số tuyến quốc lộ.
Trong đó có quốc lộ 5.
Để giảm ùn tắc trên quốc lộ 5.
Đẩy nhanh tốc độ lưu thông hàng hóa.
Lương thực thực phẩm thiết yếu.
Góp phần chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chấp thuận giảm giá phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Trên đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Đối với các phương tiện loại 2, loại 3, loại 4 và loại 5.
Tỷ lệ được Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề xuất.
Là giảm 30% giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Hiện đang áp dụng trên đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Thời gian thực hiện giảm giá.
Trong vòng một tháng sau khi Bộ Giao thông Vận tải.
Có văn bản chấp thuận việc giảm giá.
Hết thời gian trên, VIDIFI sẽ thu phí dịch vụ sử dụng đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Như mức trước khi thực hiện giảm giá.
Trường hợp dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Cần tiếp tục hỗ trợ.
Tổng cục sẽ báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét chấp thuận việc gia hạn thời gian giảm giá.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản khẩn.
Yêu cầu các đơn vị thu phí đường bộ.
Tại các tỉnh thành đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Ngừng thu phí từ 0 giờ ngày 20 tháng 7.
Cho đến khi gỡ bỏ giãn cách.
Vâng, theo đó thì Tổng cục Đường bộ yêu cầu.
Các nhà đầu tư, các đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí.
Các doanh nghiệp dự án BOT.
Sẽ tạm dừng thu phí các trạm đóng.
Ở trên địa bàn tỉnh.
Đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên thì trên tuyến cao tốc.
Nội Bài, Lào Cai lại đang xảy ra tình trạng.
Lái xe dù có quay đầu xe.
Thì vẫn phải trả phí đầy đủ.
Tại trạm thu phí km 6 trên tuyến cao tốc.
Nội Bài, Lào Cai.
Đơn vị vận hành đường cao tốc đã tạm dừng.
Việc thu phí theo yêu cầu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tuy nhiên, cách đó không xa.
Đơn vị chức năng đã lập rào chắn cứng.
Chặn lối đi đến trạm thu phí.
Tại km 6 trên tuyến cao tốc.
Nội Bài Lào Cai.
Tất cả các phương tiện ô tô lưu thông trên cao tốc.
Theo hướng về Hà Nội đều phải rẽ ra IC 3.
Nút giao Bình Xuyên Vĩnh Phúc.
Để tiến hành trả phí như thế này.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Trong vòng một tiếng đồng hồ.
Đã có đến hàng trăm xe trả phí tại đây.
Và quay đầu ngược lại vào cao tốc.
Để đi về Hà Nội.
Theo quy định thì ở km 6 không phải thu phí. Nhưng tại sao lại không để thẳng như thế để các xe đi mà bắt buộc?
Qua IC3 để thu phí.

Cao tốc là theo của.
Tổng cục Đường bộ.
Là mình sẽ vẫn phải thu phí.
Để tránh thất thoát.
Tiền cho nhà nước.
Mình đi từ Tuyên Quang đến Hà Nội.
Thì mình có giấy xét nghiệm.
Âm tính rồi.
Thì mình đi từ cao tốc.
Để vào Hà Nội.
Đến IC3 thì người ta chặn.
Rẽ vào thu phí.
Xong rồi mới được.
Mới được đi vào Hà Nội tiếp.
Đối với việc phân luồng ra IC3.
Như hiện nay chúng tôi đang thực hiện.
Tôi thấy là hiệu quả tương đối tốt.
Thứ nhất là về vẫn đảm bảo được.
Tránh thất thu phí.
Trên đường cao tốc cho nhà nước.
Thứ hai nữa là.
Đối với đoạn từ IC3 xuống.
Xuống đầu tuyến.
6 thì nó cũng không quá dài.
Cho nên là khi phân luồng.
Phân làn cho lái xe.
Mà buộc phải quay đầu.
Hoặc đi ra ngoài.
Thì cũng thứ nhất là cũng không từ hôm.
Phân luồng đến nay.
Chưa để xảy ra tình trạng.
Ùn tắc giao thông.
Tại trạm IC3.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Việc thu phí như thế này.
Là một hình thức.
Lách luật.
Và không đúng quy định.
Đây rõ ràng là một cái hành vi.
Mà người ta gọi.
Nôm na là lách luật.
Nhưng mà cái đây là cái việc.
Nhìn ở góc độ pháp lý.
Là vi phạm.
Thì họ lại có những biện pháp khác.
Để không thực hiện cái việc là dừng thu phí.
Để mà từ đó.
Lại quay đầu trở lại.
Để mới lại vào thành phố.
Thế như vậy là.
Đây là một cái việc mà không chấp hành.
Thứ hai là tự họ đã.
Đặt những các cái vật cản.
Vật chắn.
Cứng.
và đưa ra đường cao tốc
Để cả.
Những cái xe.
Buộc họ phải đi vào đường tránh.
Để từ đó là thu phí.
Thì đây lại một cái hành vi vi phạm.
Trong thời gian dịch bệnh như hiện nay.
Người dân cũng như các doanh nghiệp.
Đang gặp rất nhiều khó khăn.
Vì vậy, các ban ngành.
Cùng cơ quan chức năng.
Cần thống nhất phương thức triển khai.
Tăng cường giám sát.
Tránh tình trạng lạm thu.
Nếu không sớm có giải pháp khắc phục.
Và tiếp tục văn bản một đường.
Thực tế một nẻo như hiện nay.
Niềm tin của người dân.
Vào các quyết sách chống dịch bệnh.
Chắc chắn sẽ giảm sút.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Cũng như nhiều địa phương trên cả nước.
Đà Nẵng hiện đang thực hiện.
Việc giãn cách xã hội toàn thành phố.
Và nhiều chốt kiểm soát.
Cũng đã được dựng lên.
Để kiểm soát người và phương tiện.
Đảm bảo mọi người dân đều chấp hành tốt.
Yêu cầu về giãn cách.
Tại những chốt kiểm soát.
hình ảnh covid mười chín
Hình ảnh của những đoàn viên thanh niên.
Những người lớn tuổi tại khu dân cư.
Không quản vất vả đứng chốt.
Hỗ trợ lực lượng chức năng.
Hay thậm chí là đảm nhận chính công việc kiểm soát.
Là một hình ảnh đẹp của tinh thần đoàn kết.
Đồng lòng hợp sức.
Đồng thời cho thấy rõ ý nghĩa của câu nói.
Mỗi người dân là một chiến sĩ.
Trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Chốt kiểm soát trên địa bàn.
Phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Trong màu áo xanh tình nguyện.
Thái Anh Huy hỗ trợ lực lượng công an.
Việc đo nhiệt độ và kiểm soát giấy đi đường.
Của người dân khi lưu thông trên tuyến đường này.
Đứng chốt nhiều tiếng liên tục.
Giữa thời tiết khắc nghiệt.
Của miền Trung những ngày hè.
Và cả những nguy cơ lây nhiễm.
Khi phải tiếp xúc với nhiều người.
Thế nhưng Huy không hề đắn đo.
Khi tình nguyện đăng ký tham gia hỗ trợ.
Dù năm nay em mới chỉ 18 tuổi.
Vừa hoàn thành kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông tháng 7 vừa rồi.
Tham gia hồi 3 tuần trước rồi chị.
Thì em muốn là giúp đỡ mọi người.
Để chung tay phòng chống dịch Covid.
Chốt kiểm soát tại khu dân cư.
Các thành viên của tổ.
Hầu hết là những người lớn tuổi.
Họ là tổ trưởng dân phố.
Là bí thư chi bộ khu dân cư.
Hoặc chỉ là những người dân sống trên địa bàn.
Thay vì ở nhà bảo đảm an toàn sức khỏe.
Họ thay nhau chia ca.
Đứng chốt yêu cầu người dân.
Thực hiện theo các quy định.
Mà chính quyền đưa ra.
Sự tận tụy của những người lớn tuổi.
Là lời nhắc nhở ý nghĩa.
Cho bất cứ ai.
Về ý thức chấp hành.
Trong mọi công tác phòng chống dịch. Hiện bây giờ nói chung trong thời tiết là nóng nảy vất vả này thì anh em mặt thầy kể cả lực lượng công an, kể cả các đội chốt thì rất vất vả, nhưng mà chúng ta thì thực tế mà nói ra thì cái vất vả thì cũng phải cố gắng để làm hoàn thành tốt nhiệm vụ, chứ mình không có phần nào gì ở trong cái nắng non cả. Lắm lúc anh em như đường bê tông, đường nắng này, trong lúc là phải làm việc cho nó hết.
Hầu hết những cán bộ chiến sĩ công an.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã nhiều ngày rồi.
Chưa về nhà.
Căng mình để triển khai các nhiệm vụ.
Khi tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Chính sự đồng hành của các tình nguyện viên.
Và người dân.
Đã hỗ trợ đắc lực.
Đồng thời tiếp thêm sức mạnh.
Để họ hoàn thành những công việc đặt ra.
Đoàn thanh niên, ban ngành đoàn thể.
Và cán bộ tại địa phương.
Để mà hỗ trợ.
Thì cần phải có sự giúp sức như vậy.
Thì chúng tôi mới là đủ khả năng.
Điều tiết được cái lượng xe.
Và kiểm tra được cái lưu thông của người dân.
Dịch bệnh đã khiến cuộc sống.
Và tất cả mọi thứ trở nên hết sức khó khăn.
Thế nhưng chính trong hoàn cảnh này.
Đã tỏa sáng tinh thần đoàn kết.
Sức mạnh của sự đồng lòng, hợp sức.
Và câu nói.
Mỗi người dân là một người chiến sĩ.
Trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Đã không chỉ thể hiện ở ý thức chấp hành.
Những quy định đưa ra.
Mà còn là sự chung sức.
Cùng với các lực lượng.
Để xông pha nơi tuyến đầu.